Sau 5 ngày nghị án sơ thẩm, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 10 năm tù về tội tham ô tài sản đối với bị cáo Nguyễn Chế Linh, trú tại xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, Linh là nhân viên của công ty cổ phần thương mại và giải trí Vina Phú Quốc với nhiệm vụ được giao là phụ trách giao hợp đồng của công ty cho khách hàng đăng ký thuê các gian hàng tại chợ đêm Phú Quốc Grand World.
Đồng thời thu tiền của khách hàng khi đặt cọc và khi ký hợp đồng chính thức.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, lợi dụng sự lỏng lẻo của công ty trong việc quản lý.
Từ đầu tháng 8 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, Linh đã chiếm đoạt số tiền của công ty cổ phần thương mại giải trí Vina Phú Quốc với số tiền là trên 900 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra và truy tố thì Linh đã tác động gia đình bồi thường thiệt hại cho phía công ty được 150 triệu đồng.
Ngoài mức án là 10 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo trả lại số.

Vào chiều ngày hôm nay ngày 11 tháng 9, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên án các bị cáo Lê Thái Thiện.
Hay còn gọi là Thiện Soi, sinh năm 1965 và Lê Thái Phong, con của Thiện Soi, sinh năm một nghìn chín.
Cùng chú tại thị xã Phú Mỹ trong vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo đó, với tội rửa tiền, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thái Thiện mức án là 13 năm tù với tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bị cáo Thiện đã lãnh 2 năm 6 tháng tù. Tổng hợp hình phạt, bị cáo Thiện Soi nhận mức án là 15 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Lê Thái Phong lần lượt lĩnh mức án là 11 năm 6 tháng tù về tội rửa tiền và 2 năm tù về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.

Bị cáo Phong nhận là 13 năm 6 tháng tù.
Theo hội đồng xét xử, xác định từ tháng 1 năm 2018 đến năm 2020, bị cáo Thiện và Phong đã có hành vi cho 9 người dân ở thị xã Phú Mỹ vay tổng số tiền là hơn 320 tỷ đồng.
Với mức lãi suất vay là từ 109% một năm đến 146% một năm.
Tổng số tiền cha con bị cáo Thiện Soi thu lợi bất chính lên tới là 492 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Phong còn cho 23 người khác vay số tiền là hơn 1,1 tỷ đồng.
Và thu lợi bất chính hơn 480 triệu đồng.
Hội đồng xét xử cũng xác định bị cáo Lê Thái Thiện đã dùng các khoản tiền có được từ hành vi cho vay lãi nặng để nhận chuyển nhượng các bất động sản, mua hàng hóa của người vay tiền.
Cụ thể, từ đầu năm 2018 đến cuối năm 2020, bị cáo Lê Thái Thiện và Lê Thái Phong đã thực hiện hành vi rửa tiền bằng hình thức như trên với số tiền là hơn 193 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án trinh sát, bắt đối tượng.
Tẩn Siêu Rồng, sinh năm 1996, ở bản Bành Phán, xã Tà Phìn, huyện Sìn Hồ về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Cụ thể vào hồi 14 h ngày 10 tháng 9 năm 2023, tại tổ 14 phường Tân Phong, lực lượng cảnh sát hình sự đã phá án, bắt quả tang đối tượng Rồng cùng tang vật là một túi mật động vật có trọng lượng là 59,3 gram.
Nghi vấn là mật gấu.
Một sừng động vật màu nâu xám.
Với trọng lượng là 759,6 gram.
Nghi là sừng tê giác châu Á.
Bước đầu đối tượng khai những tang vật này là mật gấu và sừng tê giác.
Rồng mua từ Lào về để bán kiếm lời.
Đây là lần đầu tiên công an tỉnh Lai Châu phát hiện bắt giữ đối tượng mua bán sừng tê giác nguyên chiếc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự mở rộng điều tra và sớm đưa vụ án ra xử lý trước pháp luật nhằm răn đe và phòng ngừa chung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và thu giữ 3 kg ma túy đá.
Theo hồ sơ, vào ngày 5 tháng 9, tổ công tác công an huyện Tuần Giáo.
Chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Điện Biên.
Làm nhiệm vụ tại khu vực khối Sơn Thủy, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo.
Bắt quả tăng đối với Lường Văn Quý sinh năm hai nghìn.
Trú tại địa phương có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện thu giữ gần 3 kg ma túy tổng hợp dạng đá và một số vật chứng liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, cùng ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuần Giáo đã triệu tập Lò Văn Hải và Lò Văn Long.
Cùng trú tại xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên để điều tra và làm rõ về hành vi phạm tội của các đối tượng.
Cũng với hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Quỳ.
Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ thành công 3 đối tượng, thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
gram heroin, 4 dao găm, một bình xịt hơi cay và 30 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 8 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Quỳ Châu phát hiện hai đối tượng điều khiển xe ô tô mang theo ma túy.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 48.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế bắt giữ được hai đối tượng là Trương Xuân Bình.
Trú tại huyện Nghĩa Đàn và Lô Thị Huyền, trú tại huyện Quế Phong về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 1.000 viên ma túy tổng hợp và 8,6 gram heroin.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Bình đã ném số ma túy trên ra khỏi xe.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ thêm đối tượng Quang Văn Luận.
Trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tang vật là ma túy tổng hợp và 30 triệu đồng. Tòa án Nhân dân.
Nên vào khoảng tháng 10 năm 2022, Tài đi đến thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy với số tiền 250 triệu đồng. Sau đó Tài đem ma túy về cất giấu với mục đích để sử dụng dần.
Đến ngày 24 tháng 12 năm 2022, Tài bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Kiên Giang thực hiện bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau đó khám xét chỗ ở của Tài đã phát hiện và thu giữ toàn bộ số ma túy Tài cất giấu.
Qua giám định, số vật chứng thu giữ tại nhà Tài là chất ma túy có tổng khối lượng 208,3 gram.
Về tội cối gây thương tích của Tài đối với người khác.
Hiện Viện Kiểm sát huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã hoàn thành cáo trạng.
Đề nghị truy tố và chờ ngày tòa án cung cấp đưa bị cáo đưa ra xét xử.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng vừa tạm giữ một đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào tối ngày 10 tháng 9, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm soát nồng độ cồn.
Tại đường 351 xã Nam Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện An Dương ra hiệu lệnh hướng dẫn xe ô tô mang biển số 15A 57763 vào khu vực kiểm tra.
Tuy nhiên, lái xe là Hoàng Văn Linh trú tại thị trấn An Dương đã không chấp hành mà tăng tốc bỏ chạy.
Và va chạm với một xe mô tô của tổ công tác làm một cán bộ chiến sĩ bị thương và hư hỏng một chiếc xe mô tô chuyên dụng.
Tại thôn Hoàng Lâu, xã Hồng Phong, huyện An Dương, tổ công tác đã phối hợp với công an xã Hồng Phong khống chế và đưa đối tượng Hoàng Văn Linh về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra nồng độ cồn của Hoàng Văn Linh là 0,688 mg trên lít khí thở, là mức vi phạm cao nhất đối với lái xe điều khiển ô tô.
Liên quan đến vụ việc một nam thanh niên dùng vật nghi là súng tấn công người khác gây thương tích tại xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Công an huyện Đông Hải đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trần Chiết Luân sinh năm 1994, trú tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai để điều tra và làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ vào chiều ngày 10 tháng 9, khi đang ngồi nhậu tại nhà người quen thuộc ấp Ba Mến, xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Thì Luân xảy ra cự cãi và cầm ghế đánh một người dân trú cùng địa phương.
Sau khi nghe anh mình kể lại vụ việc bị Luân đánh, em ruột là Võ Thành Nhơn đã tìm gặp Luân.
Tại đây giữa hai người xảy ra cự cãi, được người dân can ngăn nên Luân bỏ về.
Khoảng 45 phút sau, Luân quay lại, sau lưng giấu một vật thể màu đen có hình dạng giống súng.
Khi anh Nhơn vừa bước ra thì Luân dùng vật này đánh vào đầu anh Nhơn gây thương tích.
Công an huyện Đông Hải đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường thu giữ ba viên đạn.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, công an huyện Đông Hải tiến hành bắt giữ Luân.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Những hành lý được ký gửi nào dễ mở khóa, nhóm đối tượng là các nhân viên bốc xếp hành lý tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Đã tiến hành kiểm tra, bọc lót cho nhau để phá khóa và dễ dàng trộm cắp tài sản.
Năm đối tượng có liên quan tới vụ việc này đã bị bắt giữ.
Công an huyện Sóc Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài nhận được phản ánh của một hành khách mang quốc tịch Đức.
Về việc ngày 22 tháng 8 chị này bị trộm mất một bộ tai nghe nhãn hiệu Apple màu trắng.
Và tiền mặt là 500 euro để trong hành lý ký gửi.
Sau chuyến bay tại nhà ga T1 sân bay quốc tế Nội Bài, đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chân dung của nhóm đối tượng là 5 nhân viên bốc xếp hành lý ký gửi.
Đã được làm rõ, gồm Phạm Văn Trường, Nguyễn Minh Thảo cùng trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Phạm Văn Tuấn, Nguyễn Văn Thịnh cùng chú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Trần Văn Thành trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Theo kết quả điều tra vào ngày 22 tháng 8, nhóm 5 đối tượng làm việc chung ca nhận bốc xếp hành lý ký gửi.
Chúng đã bàn bạc thống nhất thấy hành lý nào dễ mở khóa thì sẽ kiểm tra để trộm cắp tài sản.
Các đối tượng sẽ bọc lót cảnh giới cho nhau để thực hiện.
Vào khoảng 12 giờ 10 phút cùng ngày, Nguyễn Văn Thịnh phát hiện vali của nữ hành khách không chắc chắn.
Nên đã giật khóa lấy trộm tài sản. Tài sản lấy được, Thịnh giữ lại bộ tai nghe để sử dụng.
Số tiền 500 euro đem đi đổi được 12 triệu 600 nghìn đồng, các đối tượng đã chia nhau tiêu xài.
Các đối tượng này khai nhận với thủ đoạn tương tự đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản trước đó.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã xảy ra liên tiếp các vụ cướp, cướp giật tài sản.
Khiến cho dư luận không khỏi lo ngại và bức xúc.
Để ngăn chặn tình trạng này, Công an tỉnh Hưng Yên đã đồng loạt triển khai các biện pháp đấu tranh triệt phá các băng ổ nhóm.
Bắt giữ hàng loạt đối tượng phạm tội, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cuối tháng 8 vừa qua, Công an huyện Yên Mỹ nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Bá Hòa.
Đang tạm trú tại thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, là công nhân công ty trách nhiệm hiếu hạn GC.
Ở khu công nghiệp Phố Nối A. Về việc khoảng 1 giờ 35 phút ngày 19 tháng 8 năm 2000.
Hai mươi ba, anh Hòa điều khiển xe mô tô đi từ Hồ Câu Minh Châu về đến đoạn đường vắng.
thuộc thôn Thanh Xá, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ thì bị một nhóm đối tượng chặn xe.
Sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt chiếc xe máy way alpha mang biển kiểm soát 17B6.
57221, một điện thoại di động và số tiền là 1.365.000 đồng.
Vào cuộc điều tra đến 10 h 30 phút ngày 20 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ.
Đã làm rõ và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với năm đối tượng.
Được biết các đối tượng này đều cư trú trên địa bàn các huyện Yên Mỹ, Văn Giang và Văn Lâm.
Trong đó có bốn đối tượng sinh năm 2006 và hai nghìn.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đã xác định trong nhóm đối tượng có một số đối tượng cũng chính là thủ phạm gây ra hai vụ cướp.
Xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên địa bàn thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Vào ngày 18 tháng 8 tại phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào.
Em cảm thấy hành vi của em là quá ngu dốt trong cái giai đoạn mà bọn em vẫn còn trẻ tuổi như thế này.
Em bây giờ em chỉ muốn là được nhà nước và tòa án xử bọn em nhẹ để bọn em được về với gia đình.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã xảy ra 11 vụ cướp tài sản.
Cơ quan công an đã điều tra làm rõ 10 vụ.
Bắt 18 đối tượng, 17 vụ cướp giật tài sản, điều tra làm rõ 13 vụ, 16 đối tượng.
Từ các vụ việc trên cho thấy nhiều đối tượng tuổi đời còn rất trẻ đã cấu kết với nhau tạo thành nhóm.
Rất manh động, liều lĩnh, sử dụng hung khí không chế, đe dọa nạn nhân để cướp giật tài sản người đi đường.
Vào thời điểm đêm khuya hay sáng sớm ít người qua lại.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng còn liều lĩnh tấn công cướp tài sản tại một số tiệm vàng.
Điển hình là vào khoảng 13 h 30 phút ngày 18 tháng 8.
Lợi dụng lúc cửa hàng không có người trông coi, bảo vệ.
Một đối tượng đội mũ bảo hiểm che kín mặt đã manh động đột nhập vào tiệm vàng Phương Liên.
Ở xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, rồi dùng búa đập vỡ tủ kính cướp 15 sợi lắc đeo tay bằng vàng tây.
Trị giá khoảng 90 triệu đồng.
Tiến hành điều tra nhanh đến ngày 27 tháng 8.
Cơ quan công an đã phát hiện và bắt giữ Lê Duy Anh Quân sinh năm 2006.
Và Lê Đăng Quyết sinh năm 2006 cùng quê ở tỉnh Nghệ An.
Trong đó Quân là đối tượng trực tiếp gây ra vụ cướp trên, còn Quyết là đồng phạm.
Để đề nghị bà con nâng cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản để tránh bị các đối tượng.
Lợi dụng sơ hở trộm cướp nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trong các tiệm vàng và các cơ sở kinh doanh trông coi cửa hàng.
Lắp đặt hệ thống chuông báo động tự động và lưu số điện thoại của cơ quan công an nơi gần nhất.
Nhiều vụ việc gần đây cho thấy ngoài sự manh động liều lĩnh của tội phạm.
Thiết nghĩ để ngăn chặn tình trạng trên, ngoài sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Trong công tác phòng ngừa đấu tranh triệt phá các nhóm cướp, cướp giật.
Thì trước hết mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, tránh tạo sự sơ hở.
Để các đối tượng thực hiện được hành vi cướp, cướp giật.
Và bên cạnh đó, sự vào cuộc tích cực của các tổ chức đoàn thể xã hội.
Đặc biệt là các gia đình trong việc giáo dục quản lý con em mình.
Cũng góp phần ngăn chặn kịp thời tình trạng thanh thiếu niên phạm tội.